Sau khi tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương tạm ngừng thu phí, lượng phương tiện đổ dồn về đây càng ngày càng đông, thường xuyên gây ra tình trạng ùn tắc, tiềm ẩn nhiều nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông.
Do đó, các lực lượng chức năng đã phải triển khai nhiều kế hoạch tuần tra kiểm soát, tuyên truyền và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nhằm bảo đảm an toàn giao thông trên tuyến.
Theo quan sát thì lỗi vi phạm quy định về tốc độ tối thiểu 60 km/h diễn ra khá phổ biến của các tài xế khi lưu thông trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Sau khi ngưng thu phí, lượng phương tiện qua tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng gần 30%, khiến tuyến đường này dễ bị ùn ứ trong khung giờ cao điểm ngày lễ.
Để bảo đảm an toàn trên tuyến, lực lượng cảnh sát công an giao thông Bộ Công an đã triển khai nhiều giải pháp, liên tục tuần tra, chốt chặn.
Sử dụng đồng bộ các thiết bị nghiệp.
Vụ chuyên dụng để xử lý các trường hợp vi phạm, trong đó đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền để nâng cao ý thức cho tài xế.